Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn cho biết vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với ba đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng bị bắt gồm Cao Văn Danh, Nguyễn Thái Bình và Đinh Văn Thịnh.
Trước đó, Danh trả tiền công 5 triệu đồng để Bình và Thịnh cùng hai đối tượng khác nhổ trộm cây mai cảnh.
Trị giá hơn 50 triệu đồng của ông Phan Văn Hải, trú tại phường Lê Lợi, tp Quy Nhơn.
Nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an tp Quy Nhơn đã nhanh chóng xác định.
Và bắt giữ ba đối tượng thực hiện vụ trộm nói trên.
Ngoài ba đối tượng này, công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục truy bắt hai đối tượng khác tham gia vụ trộm.
đồng thời tiến hành thu hồi tài sản trả lại cho bị hại